các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khoản tiền lót tay từ công ty tư vấn giao thông vận tải Nhật Bản JTC của 6 quan chức ngành đường sắt Việt Nam sẽ mở đầu cho bản tin ngày hôm nay. Theo dự kiến, trong 2 ngày 26 và 27 tháng 10 tới đây, vụ án lợi dụng chức vụ và quyền hạn trong khi thi hành công vụ liên quan đến 6 cựu quan chức này sẽ được đưa ra xét xử.
Trước đó vào cuối tháng 3 năm 2014, Bộ Công an nhận được thông tin từ năm 2008 đến năm 2012, Công ty Tư vấn Giao thông Nhật Bản JTC đã chi khoảng 100 triệu yên Nhật cho quan chức ngành đường sắt một số nước, trong đó có Việt Nam, để được tham gia thực hiện các dự án ODA của Nhật Bản.
Riêng tại Việt Nam, JTC đã chi cho một số người hàng chục tỷ đồng để thực hiện gói thầu tư vấn kỹ thuật dự án đường sắt đô thị Hà Nội tuyến số 1 giai đoạn 1.
Ngay sau khi nhận được thông tin trên, chính phủ và các cơ quan chức năng Việt Nam đã vào cuộc điều tra làm rõ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã tống đạt cáo trạng vụ án, truy tố 6 bị can, nguyên là lãnh đạo Ban Quản lý các dự án đường sắt thuộc Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Liên quan đến vụ triệt phá đường dây đánh bạc quy mô lớn qua mạng Internet.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao cho biết, cầm đầu đường dây này là Nguyễn Ngọc Hải, trú tại quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Ban chuyên án đã bắt giữ 12 đối tượng tổ chức đường dây đánh bạc qua mạng internet do Nguyễn Ngọc Hải cầm đầu.
Cơ quan công an cho biết, đường dây đánh bạc này được tổ chức từ nhiều tháng nay với số lượng tiền cá độ qua mạng khoảng gần 1.000 tỷ đồng.
Toàn bộ các tăng vật liên quan cũng bị tạm giữ, gồm 4 ô tô, 12 máy tính, hơn 40 điện thoại di động, 4 iPad và nhiều giấy tờ sổ sách liên quan đến hành vi đánh bạc.
Hiện chuyên án đang được Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an và Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa tiếp tục điều tra mở rộng. Vào chiều ngày hôm qua, hai nghi can còn lại có liên quan đến.

hiện chuyên án đang được cục công an thành phố thanh hóa tiếp tục điều tra mở rộng phối hợp với các đơn vị nhiệm vụ bộ công an thành phố thanh hóa tiếp tục điều tra mở rộng

hiện chuyên án đang được cục công an thành phố thanh hóa tiếp tục điều tra mở rộng phối hợp với các đơn vị nhiệm vụ bộ công an thành phố thanh hóa tiếp tục điều tra mở rộng phối hợp với các đơn vị nhiệm vụ bộ công an thành phố thanh hóa tiếp tục điều tra mở rộng
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 120 giây vào lúc 15 giờ ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.